Kim Ngân bày tỏ mong muốn Thái Lan ủng hộ quan điểm giải quyết các tranh chấp trên biển bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế, có tiếng nói chung góp phần giữ gìn hòa bình trong khu vực, xây dựng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, ngày càng nâng cao vị thế trên trường quốc tế. Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tối ngày 27 tháng 8, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Đài Phát